Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nhận định từ nay cho đến 3 ngày tới ở khu vực Đông Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi, tập trung về chiều tối, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ ở khu vực này có xu hướng tăng lên, với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mỗi ngày tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết 3 ngày tới ở khu vực Tây Bắc Bộ tương đồng với khu vực phía Đông, phổ biến có mưa vài nơi, tập trung về chiều tối, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng mỗi ngày thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Trên khu vực miền Trung, khoảng chiều nay trở đi mưa rông sẽ gia tăng dần.
Nhận định trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nằm ở phía bắc giải hội tụ nhiệt đới nên có mưa rào diện rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Về nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm nhẹ trong ngày mười hai.
Ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, do nằm ở phía nam giải hội tụ nhiệt đới với hoạt động của đới gió Tây Nam mạnh dần nên có mưa nhiều hơn.
Mưa rông xuất hiện trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hầu hết sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy mưa cũng có xu hướng gia tăng.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới ở ngưỡng 26 hai 29 độ, sau đó giảm về mức 25 28 độ.
Nam Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông trong thời gian tới.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ giảm hầu như không vượt quá ngưỡng 30.